Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã tạm giữ phương tiện ô tô, đồng thời ra quyết định xử phạt 37 triệu đồng đối với ông Thái Hoàng Hùng.
Trú tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa vì vi phạm nồng độ cồn và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tối ngày 4 tháng 8, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với tổ tuần tra số 3 Công an tỉnh Đồng Nai đã kiểm tra phát hiện ông Thái Hoàng Hùng, 49 tuổi.
Là trưởng phòng của một quỹ tín dụng trên địa bàn thành phố Biên Hòa, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 60A 02894 lưu thông trên Cách mạng Tháng 8, thành phố Biên Hòa.
Khi yêu cầu dừng xe kiểm tra, tổ công tác xác định ông Hùng không thuộc các trường hợp được ra đường từ 18 h ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau để phòng dịch theo quy định.
Ông Hùng bị lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính về hành vi không thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng dịch với mức phạt là 2 triệu đồng.
Ngoài ra, khi lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành đo nồng độ cồn đối với ông Hùng, kết quả vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Ông Hùng còn bị lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực trật tự an toàn giao thông với mức phạt là 35 triệu đồng, đồng thời tước.